Quý vị đang theo dõi tin tức Covid-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Mới đây vào ngày 29 tháng 12, Bộ Y tế vừa có công văn số 11042 về việc điều chỉnh định nghĩa ca bệnh COVID-19.
Gửi giám đốc Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế.
Đáng chú ý, Bộ Y tế đưa ra định nghĩa điều chỉnh về ca bệnh COVID-19, thế nào là F0, F1, ca bệnh nghi ngờ.
Đặc biệt định nghĩa người ôm, hôn, tiếp xúc cơ thể với F0 mới được xem là F1 khiến nhiều người tỏ ra vô cùng quan tâm.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Với các biến chủng có khả năng lây lan nhanh và gây nguy hiểm như Delta và Omicron.
Tại Việt Nam, dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, số ca mắc mới có xu hướng tăng tại một số tỉnh thành phố.
Để tiếp tục chủ động tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc, quản lý hiệu quả các ca bệnh covid mười chín.
Trong bối cảnh cả nước đang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phù hợp với điều kiện và nguồn lực của các địa phương, Bộ Y tế yêu cầu giám đốc Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Thủ trưởng các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế tổ chức thực hiện giám sát bệnh COVID-19 với các nhóm đối tượng cụ thể.
Ca bệnh giám sát, ca bệnh nghi ngờ là một trong số các trường hợp.
Là người tiếp xúc gần, tức F1 có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng như sốt, ho, đau họng, chảy nước mũi.
Nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác, đau nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp.
Là yếu tố dịch tễ, không bao gồm F1 và có ít nhất hai trong số các biểu hiện lâm sàng như trên.
Là người có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Người có yếu tố dịch tễ không bao gồm là người có mặt trên cùng phương tiện giao thông hoặc địa điểm sự kiện.
Nơi làm việc, lớp học với ca bệnh xác định F đang trong thời kỳ lây truyền.
Người ở đến từ khu vực ổ dịch đang hoạt động.
Ca bệnh xác định tức F là một trong số các trường hợp sau.
Là người có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp phát hiện vật liệu di truyền của virus.
Là người tiếp xúc gần F1 và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là người có biểu hiện lâm sàng nghỉ mắc COVID-19, ca bệnh nghi ngờ và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính với virus SARS-CoV-2.
và có yếu tố dịch tễ, không bao gồm F1.
Là người có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên dương tính hai lần liên tiếp, xét nghiệm lần hai trong vòng 8 giờ.
Kể từ khi có kết quả xét nghiệm lần một với virus SARS-CoV-2 và có yếu tố dịch tễ không bao gồm F1.
Sinh phẩm xét nghiệm nhanh kháng nguyên với virus SARS-CoV-2 phải thuộc danh mục được Bộ Y tế cấp phép.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên do nhân viên y tế thực hiện hoặc người nghi nhiễm thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Người tiếp xúc gần F1 là một trong số các trường hợp sau.
Người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp, bắt tay, ôm, hôn, tiếp xúc trực tiếp dưới da, cơ thể với F trong thời kỳ lây truyền của F.
Người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng 2 mét hoặc trong cùng không gian hẹp, kính và tối thiểu trong thời gian 15 phút.
Với ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền của F.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc, giao tiếp gần trong vòng 2 mét hoặc ở trong cùng không gian hẹp, kín với F trong thời kỳ lây truyền của F.
Người trực tiếp chăm sóc khám điều trị ca bệnh xác định F khi đang trong thời gian lây truyền F mà không sử dụng đầy đủ các phương tiện phòng hộ cá nhân PPE.
Theo Bộ Y tế.
Thời kỳ lây truyền của ca bệnh xác định là F được tính từ 2 ngày trước khi khởi phát.
Đối với ca bệnh được xác định không có triệu chứng, thì thời kỳ lây truyền được tính từ 2 ngày trước ngày được lấy mẫu có kết quả xét nghiệm dương tính.
Cho đến khi kết quả xét nghiệm âm tính hoặc giá trị CT trên 30.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, bất cứ ai cũng có thể trở thành F nếu không tự bảo vệ.
Nhất là thời điểm dịch Covid-19 tại Hà Nội đang căng thẳng, mỗi ngày có gần 2.000 ca mắc mới.
Diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, bất cứ ai cũng có thể trở thành F nếu không biết tự bảo vệ.
Nhất là thời điểm dịch Covid-19 tại Hà Nội đang căng thẳng, mỗi ngày hơn 1.000 ca mắc mới.
Nếu không may mắc Covid-19, F được điều trị tại nhà nên và không nên làm gì? Đâu là những dấu hiệu trở nặng cần báo ngay nhân viên y tế?
Thứ nhất, những việc cần làm ngay khi trở thành F.
Theo các chuyên gia, khi một người trong nhà đã có xét nghiệm xác nhận dương tính.
Việc đầu tiên cần làm là test covid mười chín cho tất cả mọi người trong gia đình.
Tiếp theo là chuẩn bị một phòng cách ly cho f.
Chỉ một người chăm sóc cho F, tất cả những người khác trong gia đình nên được cách ly riêng rẽ với nhau.
Ngay cả các bữa ăn cũng không nên ăn cùng.
Các F1 chăm sóc người bệnh luôn cần ý thức tránh để mình bị lây bệnh.
Vì trong tình huống hiện nay, họ chính là chỗ dựa của những người khác như con cái, cha mẹ già.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, nguyên phó giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Phó Chủ tịch Hội truyền nhiễm Việt Nam, dịch bệnh COVID-19 hiện nay tại Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Nên bất cứ ai cũng có thể trở thành F bất cứ lúc nào nếu không biết tự bảo vệ chính mình.
Vì lẽ đó không nên hoảng hốt mà hãy thực hiện đúng theo hướng dẫn mới nhất của Sở Y tế Hà Nội.
Cụ thể với các bệnh nhân điều trị tại nhà không tự ý rời khỏi phòng cách ly trong suốt thời gian cách ly.
Không sử dụng chung vật dụng với người khác, không tiếp xúc gần với người khác hoặc vật nuôi.
Trường hợp cần có người hỗ trợ, chăm sóc, người đó phải đeo khẩu trang, kính chống giọt bắn.
Vệ sinh tay trước và sau khi chăm sóc.
Bên cạnh đó, ngoài việc uống thuốc, đảm bảo chế độ dinh dưỡng khoa học.
Vận động nâng cao sức khỏe để giúp cơ thể nhanh chóng chiến thắng Covid-19. Thứ hai, các.
Biện pháp xử trí khi trở thành F. Nếu có những triệu chứng đơn giản, hãy xử trí như sau.
Khi sốt, đối với người lớn nếu sốt trên 38,5 độ C hoặc đau đầu, đau người nhiều.
Cần uống mỗi lần một viên thuốc hạ sốt như paracetamol.
5 gram, có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ.
Ngày không uống quá 4 viên. Uống Oresol nếu uống kém hoặc giảm hoặc có thể dùng uống thay nước.
Đối với trẻ em, nếu sốt trên 38,5 độ C, uống thuốc hạ sốt như paracetamol liều.
Mười năm mg trên một ký một lần, có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ.
Ngày không uống quá 4 lần.
Nếu sau khi dùng thuốc hạ sốt hai lần không đỡ.
Đề nghị thông báo ngay cho nhân viên y tế quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà để xử lý.
Dùng thuốc giảm ho theo đơn của bác sĩ.
Có thể dùng thêm vitamin theo đơn thuốc của bác sĩ.
Khi nào cần thông báo với nhân viên y tế?
Nếu có một trong những dấu hiệu sau đây, phải báo ngay với nhân viên y tế.
Khó thở, thở hụt hơi hoặc ở trẻ em có dấu hiệu thở bất thường.
Thở trên, rút lõm lồng ngực, phập phồng cánh mũi, khò khè, thở rít thì hít vào.
Nhịp thở tăng.
Người lớn có nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 21 lần một phút.
Trẻ từ 1 đến dưới 5 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần một phút.
Các chỉ số sinh tồn khác bất thường.
Chỉ số bão hòa oxy máu giảm SPO2 bé hơn 96.
Mạch nhanh hơn 120 nhịp một phút hoặc dưới 50 lần một phút.
Huyết áp tối đa bé hơn 90 mmHg.
Huyết áp tối thiểu bé hơn 60 mmHg.
Đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực, đau tăng khi hít sâu.
Thay đổi ý thức như lú lẫn, ngủ rũ, lơ mơ, rất mệt hoặc mệt lả.
Trẻ quấy khóc, ly bị khó đánh thức, co giật.
Tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay, ngón chân.
Không thể uống, trẻ em bú kém hoặc giảm, ăn kém hoặc nôn.
Trẻ có biểu hiện sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi đỏ, ngón tay ngón chân sưng phù, nổi ban đỏ, nốt hoặc mảng xuất huyết.
F cần lưu ý có thể có triệu chứng đau nhất và mệt mỏi vì các biểu hiện này không nguy hại đến sức khỏe.
Không vật vã hoảng sợ, phải để dành oxy cho tim gan thận, não.
Không uống thuốc gì nếu không có chỉ định của bác sĩ, chỉ uống hạ sốt nếu sốt cao trên 38,5 độ C.
Thứ ba, F cần ăn uống như thế nào để vượt qua bệnh covid mười chín?
Chia sẻ về vấn đề F cần làm gì và ăn uống như thế nào để vượt qua dịch covid mười chín.
Theo bác sĩ tiến sĩ Đào Thị Yến Phi, trưởng bộ môn dinh dưỡng và an toàn thực phẩm.
Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, tp hcm, F được chia làm ba loại.
Không triệu chứng, ở một mình trong phòng cho tới khi âm tính, sinh hoạt bình thường.
Ăn uống bình thường, tập thể dục và tập thở vừa, theo dõi triệu chứng trở nặng.
Có triệu chứng nhẹ và trung bình, nằm nghỉ, ăn nhẹ dễ tiêu, ít đạm, ít béo.
Không tập thể dục, tập thở rất nhẹ, ngủ nhiều nhất có thể.
Triệu chứng nặng và rất nặng, gọi điện thoại cho nhân viên y tế gần nhất.
Nằm đầu cao, hạn chế cử động mạnh, hít thở rất nhẹ, húp nước cháo loãng.
Cần uống đủ nước và đảm bảo dinh dưỡng.
Nước và dinh dưỡng là vô cùng quan trọng đối với f.
Uống nước ấm nhiều lần trong ngày, uống vài ngụm mỗi 10 phút sẽ tốt hơn uống đầy bụng.
Ngày tối thiểu 2 lít nước, nếu có sốt thì cứ tăng 1 độ cộng thêm 200 ml.
500 ml nếu nhiệt độ môi trường cao, trời nóng.
Nhiệt độ nước tốt nhất là khoảng 35 độ C, một sôi hai nguội.
Không uống các loại nước gây kích thích thần kinh như trà, cà phê, v v.
Nước chanh xả gừng quất chủ yếu là giúp tăng thông thoáng đường hô hấp.
Nhưng nếu uống với liều cao và trên những cơ địa nhạy cảm.
Có khi còn làm tăng nguy cơ kích thích đường ruột, thần kinh thực vật, gan thận.
Nên nhớ nước này không làm tăng khả năng sống sót với bệnh COVID-19.
Vì vậy, nước tốt nhất chính là nước lọc hoặc nước ấm.
Chế độ ăn cho f rất quan trọng ở giai đoạn này.
Người bệnh cần ăn cháo loãng, nấu chín kỹ và mềm như để có thể húp, nuốt mà không cần nhai.
Món ăn thích hợp là cháo đậu xanh giữ nguyên vỏ.
Vì món cháo này phải đảm bảo cung cấp năng lượng nhanh và sạch cho các tế bào.
Không tạo ra thêm chất chuyển hóa làm cơ thể ứ động chất độc.
Tiêu hóa dễ dàng, hấp thụ dễ dàng, không làm hệ tiêu hóa gắng sức.
Cung cấp các chất vi lượng rất ít dự trữ trong cơ thể như vitamin nhóm B, nhóm C.
Cách nấu để giữ vitamin.
Cho 200 g gạo với 50 g đậu xanh, bẻ đôi còn nguyên vỏ vào nồi.
Vo sạch đổ 1 lít nước, nấu vừa sôi thì tắt bếp, đậy kín nắp bỏ đó trong 2 giờ.
Mỗi lần ăn lấy ra khoảng 100 đến 150 ml, nấu vừa sôi lại.
Nêm các mùi vị khác nhau như đường, hành, muối, ruốc, nước mắm.
Lưu ý cần ăn cháo loãng và ấm, không ăn lạnh, có thể nuốt dễ dàng mà không cần nhai.
Không cần và không nên ăn nhiều thức ăn dầu đạm như thịt, cá, tôm, cua.
Trong thời gian bệnh nhân đang mệt.
Khó thở, ho nhiều, chỉ ăn chút xíu để có vị đưa cháu cho đỡ ngán là chính.
Đa số bệnh nhân mất khẩu vị nên chỉ cần cháo loãng đã có thể nuốt dễ dàng.
Không cần mùi vị đặc biệt gì.
Ăn nhiều lần, mỗi 1 đến 2 giờ cho húp nửa chén cháo nóng tốt hơn ăn ba bữa một ngày.
Ngoài ra người bệnh ngủ càng nhiều càng tốt, nếu không ngủ được thì nằm nghỉ.
Người bệnh khi ngủ cần nằm đầu cao 45 độ, lót từ mông trở lên chứ không phải chỉ kê ngay cổ.
Ở nơi càng thoáng khí càng tốt như gần cửa sổ, lan can.
Tư thế thở nằm sấp áp dụng nếu mệt nhiều hơn, khó thở nhiều hơn.
Hoặc nếu khi ngủ không nằm cao được thì nằm nghiêng và úp chân từ hông xuống.
Đầu vẫn ở tư thế nằm nghiêng, giống ngủ ôm gối.
Tiến sĩ bác sĩ Đào Thị Yến Phi cũng lưu ý.
Người bệnh cần giữ vệ sinh mũi họng bằng nước muối sinh lý 0,9.
Để làm đường thở thông thoáng nhất có thể, không có nhầy đàm gây cản trở không khí vào ra.
Nằm nghỉ nơi ấm áp, không lạnh cũng làm giảm phù niêm mạc.
Giúp đường thở thông hơn, phòng ở nhà cửa bảo đảm nhà ở thông thoáng.
Luôn mở cửa sổ, cửa đi khi có thể, không sử dụng hệ thống điều hòa trung tâm với các phòng khác.
Không để lượng khí thổi từ phòng người nhiễm vào không gian chung, sử dụng quạt, máy lọc không khí.
Rửa tay là cách làm giảm lây nhiễm covid mười chín tốt nhất.
Rửa tay bằng xà phòng dưới vòi nước trong tối thiểu 30 giây.
Hoặc dung dịch rửa tay khô có chứa cồn ở nồng độ tối thiểu 60% trong ít nhất 15 giây.
Thời điểm rửa tay, trước và sau khi nấu ăn, trước và sau khi ăn uống.
Sau khi ho, hắt hơi, xì mũi, sau khi chạm vào các vật dụng bề mặt.
Sau khi đi vệ sinh, sau khi thu dọn rác thải.
Tất cả đồ đạc, quần áo, vật dụng mà F sử dụng đều để riêng.
Và ngâm xà phòng ít nhất 30 phút trước khi làm vệ sinh.
Thứ năm là đeo khẩu trang đúng cách.
Người chăm sóc phải đeo khẩu trang khi ở cùng phòng.
Hoặc không gian với người nhiễm và những người khác.
Người nhiễm thì người nhiễm phải đeo khẩu trang càng nhiều càng tốt.
Ngay cả khi được cách ly, để giảm thiểu nguy cơ lây truyền virus cho những người khác.
Các thành viên trong gia đình, các thành viên khác trong hộ gia đình.
Phải đeo khẩu trang mỗi khi họ ở chung phòng hoặc không gian với người khác.
Tóm lại, hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn có diễn biến phức tạp.
Vì vậy nếu không may ở Hà Nội mà bạn trở thành F.
Thì việc tự theo dõi chăm sóc theo đúng khuyến cáo của ngành y tế.
Là điều vô cùng cần thiết để chiến thắng với dịch bệnh covid mười chín.
Chúc các bạn luôn lạc quan và đừng kỳ thị F0 các bạn nha.